các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Theo kết quả thanh kiểm tra ban đầu thì có việc bán thầu xẻ thầu tại gói A5 của tuyến đường cao tốc ở Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Ông nghĩ sao về việc mà một dự án cao tốc mà nhà thầu chính bán lại toàn bộ dự án cho hơn chục nhà thầu phụ?
Rất tiếc là chúng ta chưa có cái thông tin đầy đủ về cái chuyện bán thầu, xẻ thầu của cái tuyến đường này.
Nếu nhìn theo luật, chúng ta thấy rằng là theo cái luật đấu thầu 41.
Năm 2013 ban hành ngày 26 tháng 1 và có thời hạn hiệu lực đấy là tháng 7 năm 2014.
Thì nó có những cái hành vi bị cấm rất là nghiêm ngặt.
Trong đó nó có hai cái hành vi nổi bật.
Một là chủ thầu không được phép bán thầu lại quá 10% cái giá trị thầu.
Sau khi đã trừ đi tất cả những cái khoản thầu phụ hoặc là không được bán quá 50 tỷ đồng.
Cái giá trị thầu mà mình phải thực hiện.
Cái thứ hai nữa là cũng cấm những cái chủ đầu.
Tư cũng như là cấm các cái nhà tư vấn chấp nhận cái chuyện bán thầu.
Cho các nhà thầu phụ khác, ngoại trừ những cái trường hợp.
Những nhà thầu mà đã được ghi ở trong cái hợp đồng.
Chúng tôi cũng đã dụng công xem lại toàn bộ 13 cái gói thầu.
Thì thấy rằng đúng là toàn bộ cái danh mục các nhà thầu phụ là khép kín cả cái quãng đường đó.
Và cỡ khoảng trên dưới 10 nhà thầu mà không thấy cái tên nhà thầu chính.
Thì rõ ràng đây là một cái điều cũng khá là bất ngờ và thậm chí là vô lý.
Bởi vì Việt Nam hoàn toàn là không thể chấp nhận một cái nhà thầu.
Ngoại trúng thầu mà lại không làm gì mà lại đi bán thầu toàn bộ.
Tất nhiên là bán thầu cho nhà thầu phụ trong nước là tốt.
Để chúng ta có việc làm, có những cái điều kiện để mà thực hiện những cái hoạt động.
Gọi là xuất xứ nội nội tại hoặc là tạo công ăn việc làm cho trong nước cũng như là vân vân.
Thế nhưng mà rõ ràng là khi đã chấp nhận nhà thầu ngoại.
Tức là phải có một cái cam kết rằng anh phải đưa những công nghệ.
Và anh có những cái trách nhiệm cũng như là có những cái chất lượng.
Mà nó phải vượt trội so với nhà thầu nội.
Thì anh mới thắng được thầu.
Cho nên là rõ ràng chúng ta không thể thuê một nhà thầu ngoại.
Với tư cách là một cây đầu dài ở đây được.
Việc một tuyến đường sau một thời gian khai thác sử dụng.
Thì có bộc lộ phát sinh một số khuyết điểm mà chưa được phát hiện.
Trong cái quá trình thi công là điều có thể xảy ra.
Thế nhưng mà vấn đề quan trọng là cái cách xử lý khi mà công trình bộc lộ.
Hoặc là phát sinh khuyết điểm.
Ông nghĩ sao về quan điểm này?
Chắc chắn là như vậy.
Nhưng mà cái tinh thần của nó phải là một cái sự cầu thị.
Một cái sự mau mắn, một cái sự nghiêm túc, một sự minh bạch.
Và phải sửa chữa căn bản.
Chứ không phải là cái tình trạng chậm trễ.
Sau đó là sửa chữa theo kiểu vá víu.
Và rõ ràng nếu để xảy ra tình trạng này.
Thì là lỗi không chỉ của chính cái nhà thầu.
Mà thực hiện cái gói thầu đó.
Mà còn lỗi của cả nhà tư vấn giám sát.
Rồi lỗi của chủ đầu tư.
Cũng như là của các cái bộ phận khác có liên quan.
Rõ ràng là nó đang cho thấy.
Chúng ta đang chứng kiến một cái điển hình.
Của sự bộc lộ những cái bất cập.
Cũng như những hạn chế trong quá trình.
Mà triển khai một cái đường cao tốc ở Việt Nam.
Từ 0 giờ ngày 27 tháng 10.
Thì Tổng công ty Đầu tư Phát triển.
Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Bắt đầu thu phí tuyến Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Ông nghĩ sao về quyết định này?
Của Bộ Giao thông Vận tải ạ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Thì nói rằng là cái việc thu phí này là cần thiết.
Để gọi là góp phần hoàn vốn nhanh.
Cho những cái khoản đầu tư của nhà nước.
Chúng tôi cho rằng ở mục tiêu đó.
Thì cũng có thể thông cảm được.
Nhưng chúng ta phải hết sức lưu ý.
Là theo lời giải thích của một thứ trưởng.
Trong bộ này đó.
Thì cái tình trạng mà chúng ta vừa thấy.
Họ sửa chữa vá víu đó.
Nó chỉ là tạm thời.
Tức là sử dụng những cái nhựa mềm.
Để mà đè nén lên trên.
Nó tạo ra một sự êm dịu.
Chưa có căn bản ở dưới.
Và ngay cả Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng chưa phát hiện ra các cái lỗi.
Hay là chưa tiến hành kiểm tra những lỗi ở dưới.
Nó phải là nền cốt.
Nó có phải là nền đất yếu hay không, vân vân.
Và vì thế chúng tôi cho rằng là.
đây là một tình trạng mà tinh chất
Cũng là tạm thời.
Tức là vá víu tạm thời.
Và cái thu này cũng chỉ là tạm thời.
Bởi vì chắc chắn với cái tình trạng.
Mà thu như vậy.
Và kiểm định chất lượng như vậy.
Thì trong tháng tới.
Nó sẽ bộc lộ tiếp những cái lỗ hổng.
Bộc lộ tiếp những cái lỗi về mặt kỹ thuật.
Và đặc biệt đó là.
Có thể gây ra những cái nguy hiểm.
Cho người sử dụng.
Thế cho nên chúng tôi cho rằng.
Là cùng với cái việc.
Mà cho thu phí trở lại.
Như là một cái giải pháp tạm thời.
Để tăng thu phí cho nhà nước.
Thì bộ phải hết sức nghiêm túc.
Trong vấn đề triển khai lại.
Tổng kiểm tra toàn bộ.
Cũng như là rà soát lại toàn bộ.
Cái tuyến đường này.
Để đảm bảo phát hiện ra những sai sót.
Và buộc các nhà thầu phải sửa chữa.
Thế vậy thì chúng ta đặt ra đấu thầu để làm gì?
Đấu thầu để cho người khác.
Là lấy cái tên để hình thức.
Để sau đó bán thầu.
Thì coi như là bằng không à?
Đúng không ạ?
Thế thì tại sao không cho?
Những người khác người ta làm luôn.
Mà không chỉ thầu cho những người khác.
Phải làm luôn.
Chỉ có nghĩa là tôi chỉ anh phải làm.
Đúng không?
Thế tại sao lại để cái tình trạng?
Đã bán thầu này xảy ra.
Và tôi cho rằng đấy.
Nếu theo đúng ý kiến.
Của cử tri.
Thì cái tổng công ty VEC.
Là phải được xem xét.
Một cách hết sức kỹ lưỡng.
Tôi cho rằng là.
Bất kể những cái dự án nào.
Mà đã xảy ra chuyện này.
Thì rất là cần.
Phải có một cái điều tra.
Để đánh giá trở lại.
Xem cái nguyên nhân chính là ở khâu nào.
Nếu như là do khâu thiết kế.
Khâu về khảo sát mà không tốt.
Dẫn đến cái chuyện là thiết kế sai.
Và cái người thi công.
Người ta thi đúng thôi.
Cái bản vẽ thiết kế.
Nhưng mà khi nó chạy xuống.
Nó lún sụt.
Thì cái đấy chúng ta phải xử lý.
Về khâu thiết kế.
Còn nếu như.
Mà cái việc.
Mà không phải vì thiết kế.
Mà cái quá trình sản phẩm.
Đó là do cái lỗi.
Của khâu thi công.
Thì đương nhiên chúng ta phải xử lý.
Trước hết là cơ quan giám sát.
Và thứ hai là trách nhiệm.
Của cái nhà thầu thi công đó.
Về nguyên tắc thì nếu như.
Chúng ta thực hiện đúng.
Cái quy trình giám sát.
Thì chất lượng công trình sẽ tốt.
Ông đánh giá sao?
Về chất lượng giám sát.
Các công trình cao tốc hiện nay.
Của chúng ta.
Và mới đây.
là các công trình
Tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi ạ.
Không chỉ là tuyến đường cao tốc.
Mà thậm chí những cái tuyến đường.
Ở trong nội đô Hà Nội thôi.
Chúng ta nhìn thấy là công tác giám sát.
Đã rất là kém.
Nó cụ thể ở chỗ là.
Đường nó không tạo một cái mặt phẳng.
Mà nó chỉ phẳng ở chỗ này thôi.
Chỗ khác nó lại lõm.
Thế đâm ra tạo cả quãng đường.
Là lồi lõm.
Thứ hai là những cái ba via.
Của mép với hè đó.
Mép với cả cống đó.
Là rất là lam nham.
Điều này nó thể hiện rõ ràng.
Là cái tư vấn và cái giám sát.
Cũng như là cái khâu nghiệm thu đó.
Rất là yếu.
Và rõ ràng là với cái bộc lộ.
Của sau một trận mưa đó.
Tuyến đường cao tốc đã bị hỏng như vậy.
Với lý do kỹ thuật là do mưa.
Thì điều này cho thấy rõ ràng là.
Khâu tư vấn có vấn đề.
Chúng tôi đã nhìn sang ảnh.
Chưa được sờ tận tay.
nhưng mà nhìn trên ảnh
Thấy rằng là.
Những cái hạt đá đó.
Nó chỉ nhuộm đen.
Không kết dính.
Và rõ ràng là nhìn xuống dưới.
Nó không có những cái đá hộc.
Thì như vậy là tuyến đường này.
Rõ ràng là khâu kỹ thuật.
Là có vấn đề.
Thế thì tại sao lại không phát hiện ra ngay?
Trong cái quá trình mà nghiệm thu.
Trước khi đưa vào khai thác.
Thì rõ ràng ở đây là.
Khâu tư vấn kỹ thuật.
Khâu giám sát kỹ thuật.
Và rõ ràng kể cả khâu.
Gọi là nghiệm thu nữa.
Cũng có vấn đề.
Dường như chúng ta xưa nay.
Là chưa phạt gọi là khâu tư vấn.
Đặc biệt là khâu và giám sát.
Đã thấy xuất hiện.
Rất nhiều cái trường hợp.
Là một là họ thông đồng.
Hay là họ lờ đi.
Những cái yếu tố như là.
Kiểu chuyển thầu, nhượng thầu.
Hoặc là rút lõi công trình.
Hoặc là làm không đúng đảm bảo với cái.
Với thiết kế kỹ thuật.
thì tất cả những cái này
Chúng tôi cho rằng là.
Không phải đã đến lúc rồi.
Mà đã muộn rồi.
Là chúng ta cần phải.
Nghiêm trị những cái hành vi như vậy.
Có ý kiến cho rằng là.
Tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Sẽ là một bài học sâu sắc.
Cho ngành giao thông vận tải của chúng ta.
Và khi mà triển khai.
Các cái dự án sau này.
Dù trước đó thì chúng ta cũng có.
Những cái tuyến đường mà vừa đưa vào sử dụng.
Thì đã bị hỏng, bị lún.
Ông nghĩ sao về điều này ạ?
Qua cái sự kiện của cái đường cao tốc.
Quảng Nam Đà Nẵng này.
Là đã đến lúc là Bộ Giao thông Vận tải.
Nói riêng cụ thể đó.
Và chính phủ cũng như là quốc hội.
Phải vào cuộc.
Để nó tạo ra một cái cú sốc lại.
Căn bản cả về nhận thức.
Cả về pháp lý.
Và đặc biệt là cái khâu triển khai.
Các cái tuyến đường cao tốc.
Các cái hoạt động đấu thầu.
Và các cái dự án đầu tư công.
Và có giá trị lớn.
Và có cái tầm ý nghĩa chiến lược.
Chúng tôi thấy có một cái điều rất vô lý.
Là chính phủ đã giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Làm một con đường mẫu.
Đường cao tốc mẫu.
1 km thôi.
Với toàn bộ các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Để từ đó nhà nước có cái cơ sở.
Đánh giá xem là mất bao nhiêu tiền.
Đánh giá xem là nó bao gồm những yếu tố kỹ thuật nào.
Để mà so sánh với tất cả các cái gói thầu khác.
Với tất cả các tuyến đường khác.
Để làm mẫu.
Lúc đó chúng ta mới làm hạch toán được.
Lúc đó chúng ta mới làm dự toán được.
Lúc đó chúng ta mới có cái căn cứ để kiểm tra kỹ thuật được.
Thì lại không làm.
Trong khi là vẫn cứ đòi triển khai.
Những cái tuyến đường hàng trăm km.
Thậm chí hàng nghìn km.
Cần phải có một sự sốc lại.
Bao gồm là tiếp tục rà soát cái luật đấu thầu.
Tiếp tục rà soát những luật có liên quan tới trách nhiệm.
Của những người tham gia các dự án đầu tư công.
Thứ hai nữa là phải có những tuyến đường mẫu.
Và phải có những cái quy chuẩn mẫu.
Cấp quốc gia nó gắn với quốc tế.
Để nó không được phép vượt quá.
Hoặc là không được phép gọi là viện cớ đặc thù.
Để mà từ đó có những cái phát sinh vượt trội.
không thể có những cái tuyến đường đắt nhất hành tinh được
Cái thứ ba nữa là cần phải bắt lỗi.
Toàn bộ những cái người có liên quan.
Kể cả chủ đầu tư.
Kể cả những cái người tư vấn.
Những người giám sát kỹ thuật.
Và kể cả cái khâu nghiệm thu nữa.
Và trên tổng thể đó là chúng tôi cho rằng.
Là cần phải có một sự kiểm toán.
Vào cuộc ngay từ đầu cũng như là.
Sau khi đã nghiệm thu.
Chúng tôi được biết là rất tốt là kiểm toán nhà nước đã chính thức.
Là sẽ vào cuộc cái tuyến đường này.
Cũng như là Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có những cái thanh tra.
Đột xuất. Nhưng mà rõ ràng là khá muộn.
Chúng ta phải làm từ đầu.
Cho nên là không thể chạy theo được.
Mà phải ngăn chặn ngay từ đầu.
Cần phải làm nghiêm túc từng khâu từng đoạn.
Làm đến đâu tốt đến đấy.
Sau đó mới làm tiếp thì như đó nó mới là.
Tạo ra được một cái nền tảng.
Tạo ra được một cái quy trình để mà sau này.
Chúng ta rút kinh nghiệm một cách nó thực sự là sâu sắc.
Từ vụ việc này thì ông có nghĩ là.
Đã đến lúc chúng ta cần phải rà soát lại.
Tổng thể chất lượng đường cao tốc.
Cũng như là xem xét lại cái chất lượng của các cái tổ chức.
Tư vấn giám sát.
Và giao cho chủ đầu tư tự giám sát.
những cái chất lượng công trình không ạ
Chắc chắn là các tuyến đường cao tốc cần phải tiếp tục ra lại.
Và thời gian cũng không cần phải già lại.
Nó sẽ bộc lộ những cái sai sót do thời tiết.
Do vận dụng và đặc biệt là do những lỗi kỹ thuật.
Tự nó sẽ phát sinh. Nhưng mà rõ ràng là.
Cái việc mà tập trung vào bắt lỗi.
Của khâu tư vấn, giám sát kỹ thuật.
Là rất quan trọng.
Bởi vì như đã nói đó, chúng ta nếu chúng ta tin tưởng.
Quá mức thì như vậy chúng ta sẽ bị bịt mắt.
Và đặc biệt là không thể có cái chuyện.
Mà để giao cho mà anh vừa đá bóng vừa thổi còi được.
Không thể cho một ông chủ đầu tư.
Vừa là bán thầu.
Vừa là chỉ định thầu.
Vừa là chỉ định cái ông mà giám sát kỹ thuật.
Không được. Mà cần phải có sự độc lập.
Một ông triển khai, một ông giám sát.
Hai bên phải độc lập với nhau.
Để nó không có sự liên kết lợi ích.
Đây là một điều nguyên tắc rất tối thiểu.
Trong cái quá trình kinh doanh kinh tế cũng như trong hoạt động kỹ thuật.
Anh phải có sự độc lập, biệt lập.
Thậm chí là nếu không nói là đối lập.
Để nó tạo ra một cái sự gọi là.
Lợi ích của anh không thể được bị xâm phạm.
Bởi liên kết với lợi ích của người khác được.
Cho nên là rõ ràng ở đây là.
Cái việc mà rà soát lại về pháp lý.
Cũng như chấn chỉnh lại về khâu tổ chức kỹ thuật đó.
Để cho nó đảm bảo.
Cái tính độc lập, khách quan và nghiêm túc.
Cũng như chất lượng của cái khâu giám sát kỹ thuật.
Là rất cần thiết, nếu không nói là một trong những yếu tố quyết định.
Của toàn bộ cái thực hiện gói thầu.
Trong vấn đề xây dựng cao tốc.
Nói riêng cũng như trong gói thầu đầu tư công nói chung.
Chúng tôi cho rằng đây là cái thời điểm.
Mà chín mùi nhất để chúng ta sốc.
Gọi là làm lại đấy.
Toàn bộ như đã nói cả về nhận thức.
Cả về pháp lý, cả về khâu triển khai kỹ thuật.
Cũng như là khâu bắt lỗi.
Những cái hành vi sai.
Những người sai.
Và những cái gọi là cơ quan sai.
Trong vấn đề này để từ đó nó tạo ra.
Một cái gọi là án lệ.
Trong cái việc xây dựng đường cao tốc sau này.
Nghĩa là nếu sau này có lặp lại.
Chúng ta sẽ có một cái á lệ này.
Để mà chiếu vào, để mà làm gương.
Cũng như để mà xử lý nó tốt hơn.
Qua những gì mà ông vừa chia sẻ.
Thì chúng ta có thể thấy là để có được.
Những cái tuyến đường cao tốc chất lượng.
Những tuyến đường cao tốc tốt.
Thì chúng ta phải cần có những cái quy trình.
Có những cái tư vấn, có những cái giám sát.
Cũng như là có một con đường mẫu.
Để có thể có cơ sở.
Để đánh giá được chất lượng tuyến đường đúng không ạ?
Vâng, cảm ơn những chia sẻ của ông.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, có thể nói giao thông của chúng ta đã cải thiện rất nhiều.
Sau khi có các tuyến cao tốc ra đời.
Chính điều này cũng đã góp phần.
Quan trọng vào con số tăng trưởng của nền kinh tế.
Tuy nhiên với tuyến cao tốc Đà Nẵng.
Quảng Ngãi, chiếc áo tỷ đô.
Vá víu này thì việc xử lý nghiêm.
Thanh tra toàn diện, chỉ rõ trách nhiệm.
Sai phạm mới là biện pháp mạnh.
Để những sai sót này không có cơ hội.
Được lặp lại ở các dự án khác.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm của chúng tôi.
Cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm và theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.